Nước Anh đang phải đối mặt với việc thiếu hụt nghiêm trọng thuốc kháng sinh cho trẻ em.
Cụ thể thì chính phủ nước này đã tuyên bố tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng đối với ba loại thuốc dạng dung dịch uống cho trẻ em có chứa penicillin V.
Tình trạng thiếu hụt thuốc kháng sinh bộc lộ sau khi ít nhất 19 trẻ em tại Anh đã tử vong do nhiễm liên cầu khuẩn nhóm A chuyển biến nặng.
Các hiệu thuốc đã hết hàng và một số cửa hàng dược phẩm cho biết họ đang bán với giá là 19 bảng Anh cho một lọ thuốc.
Trong khi giá bình thường chỉ vài bảng Anh.
Việc tuyên bố tình trạng thiếu hụt nghiêm trọng sẽ cho phép các dược sĩ bán loại penicillin thay thế.
Hiện chính phủ đang làm việc với các nhà sản xuất và doanh nghiệp phân phối dược phẩm để tăng cường nguồn cung.